Lực lượng quản lý thị trường tỉnh Quảng Bình vừa bắt xe ô tô tải chở lượng lớn hàng điện tử.
Điện lạnh không có giấy tờ hợp pháp. Ước tính tổng số hàng bị bắt giữ gần 400 triệu đồng.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình, qua kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89C 090.
Do tài xế Trương Đăng Trung, trú tại Yên Mỹ, thành phố Hưng Yên, điều khiển theo hướng từ Nam ra Bắc.
Đã phát hiện trên xe chở 425 máy hút ẩm, 42 máy giặt đã qua sử dụng.
Bốn nắp thùng capo cho xe ô tô do Thái Lan sản xuất, bốn lốp xe bán tải của Mỹ.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.